Vụ án khép lại không những đem đến cho các cán bộ làm công tác điều tra nhiều kinh nghiệm, bài học quý báu và những giá trị của sự bền bỉ, kiên trì.
Mà qua đó còn tạo niềm tin, sự ủng hộ trong quần chúng nhân dân bằng tinh thần kiên quyết đấu tranh đến cùng với tội phạm.
Tiếp tay làm giả sổ tiết kiệm ngân hàng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vũ Thị Hương sinh năm 1976, trú tại phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, là cán bộ tỉnh đoàn Bắc Kạn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp.
Khám xét nhà và nơi ở của Vũ Thị Hương, công an thành phố Bắc Kạn thu giữ được tài liệu chứng minh được hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Hương và đồng bọn.
Được biết trong 2 tháng 5 và 7 của năm 2017, Hương đã tiếp tay làm giả sổ tiết kiệm ngân hàng cho Trương Đức Triều và Nông Thị Tâm.
Hiện đang sinh sống ở tổ Pá Danh, phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn, chiếm đoạt của bà Đinh Thị Tài, trú tại tổ Thác Giềng, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn, 450 triệu đồng.
Sau đó Hương được trả 57 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ đánh bạc quy mô lớn vừa bị lực lượng công an tỉnh Kiên Giang triệt phá thành công vào trưa ngày hôm qua.
Vào trưa ngày 31 tháng 8 năm 2017, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Công an huyện Rồng Riềng phục kích bắt quả tang 51 đối tượng đánh bạc với hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn tiền tại ấp Thạnh Thới, xã Vĩnh Lộc, huyện Rồng Riềng.
Tăng vật thu được tại hiện trường gồm 19 con gà đá, trên 200 triệu đồng và nhiều công cụ phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Công an huyện Rồng Riềng đang tạm giữ các đối tượng và tang vật để điều tra làm rõ. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 h 55 phút chiều nay.
Còn bây giờ xin mời chị Thu Thủy và anh Anh Vũ tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương về những tin tức chị đã cung cấp tới quý vị khán giả.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Khói bụi, nắng nóng và mồ hôi khiến gàu và bã nhờn ngày càng nhiều.
Hãy thử Head and Shoulder, hiệu quả vượt trội, tiễn biệt gầu, dứt điểm ngứa sau lần gội đầu tiên.
Bảo vệ da đầu khỏi khói bụi, nắng nóng và mồ hôi.
Tôi khuyên dùng Head and Shoulders.
Lần đầu ôm con, mẹ biết làn da con thật non nớt.
Tã dán sơ sinh Huggies mới không chỉ khô thoáng gấp 10 lần, lại mềm và thoáng chưa từng có.
Tã dán sơ sinh Huggies mới, chăm sóc tốt nhất cho làn da bé sơ sinh.
Trước mỗi chuyến đi, tôi thường mất rất nhiều thời gian để tìm khách sạn.
Và rồi tôi đã thử.
Ứng dụng Traveloka chỉ cần 3 bước đơn giản.
Việc tìm phòng trở nên thật dễ dàng với vô vàn lựa chọn.
Wow, tất cả giá hiển thị đều là giá cuối cùng.
Kèm theo nhiều chương trình giảm giá thật hấp dẫn.
Tôi có thể thanh toán linh hoạt bằng các loại thẻ ngân hàng hoặc tiền mặt.
Đã đặt thành công nhờ ứng dụng Traveloka.
Tôi có thể đặt phòng ở bất cứ đâu.
Cùng Traveloka khám phá thế giới.

khi trồng con chưa thức giấc
Khi chợ trưa đang vắng khách.
Rồi 8 giờ tan tầm không lo sếp mắng cho.
Bất kể bạn chọn giờ nào.
LiveBank luôn sẵn sàng giới thiệu điểm giao dịch LiveBank mới.
Từ TP Bank hoạt động 24/7.
phát động hai mươi bốn trên bảy
Hôm nay bạn là nhân vật nào?
Quyền năng như Elsa.
Can đảm như Anna.
Hay năng động như Olaf.
Vui khỏe mỗi ngày với Fristy.
Bao bì công chúa Disney.
Và phiên bản xe hơi đặc biệt.
Ok, nhiệm vụ tiếp theo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã của Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Đối với đối tượng Vũ Thị Vinh, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Đình, xã Ninh Sơn, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Về tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp hoặc quy tắc hành chính.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên trước mép trái.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Đối với hai đối tượng phạm hai tội danh khác nhau.
Đối tượng Đỗ Mạnh Cường sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 8, phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị truy nã về tội giết người.
Và đối tượng Mai Thị Dung sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nga Thành, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị truy nã về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.